Đến nay, 12 trên 12 xã của huyện Mỹ Hào đã cơ bản hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Huyện đang từng bước phấn đấu để trở thành huyện đạt chuẩn nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Hưng Yên.
Chương trình Nông thôn đổi mới tuần này sẽ đề cập đến những cách làm hay và sáng tạo của huyện Mỹ Hào.
Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình.
Bằng sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền từ huyện đến cơ sở.
Kết hợp tinh thần đoàn kết, chung sức chung lòng của mọi tầng lớp nhân dân.
Trên địa bàn huyện, bộ mặt nông thôn của huyện Mỹ Hào ngày một được khởi sắc.
Đến nay, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đã cơ bản hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng nông thôn mới là cái hưởng lợi cuối cùng là người dân.
Và đồng thời là cũng qua đó để người dân thấy được cái vai trò chủ thể của mình trong xây dựng nông thôn mới.
Thế và một vấn đề nữa là trong cái xây dựng nông thôn mới thì về phía huyện Nghĩa Hào chúng tôi.
Phát huy tối đa các cái nội lực, các cái tiềm năng thế mạnh của huyện.
Đó là cái sự ủng hộ về vật chất, tiền của, đất đai của người dân.
Cũng như là về cái công tác xã hội hóa và các cái sự ủng hộ từ các cái doanh nghiệp bên ngoài.
Thế và một vấn đề nữa là trong cái xây dựng nông thôn mới.
Chúng tôi cũng quan tâm đến vấn đề là phát triển cái lĩnh vực kinh tế.
Để làm sao đảm bảo tức là phát huy các lợi thế thế mạnh của huyện.
Trên tinh thần là đảm bảo tức là chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Rồi phát huy các cái thế mạnh về lĩnh vực công nghiệp, tiểu công nghiệp, dịch vụ, làng nghề của huyện.
Thế và tập trung vào xây dựng, nâng cao chất lượng các cái làng văn hóa.
Cụm văn hóa và gia đình văn hóa.
Bắt tay thực hiện xây dựng nông thôn mới, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đã xác định gốc của chương trình.
Đó chính là nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Bởi chỉ khi người dân có kinh tế phát triển thì mới có thể đóng góp cho xây dựng nông thôn mới.
Theo đúng phương châm dân làm dân hưởng lợi.
Trong những năm qua, huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện bằng việc tuyên truyền, vận động.
Kết hợp với mở những lớp tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật trong sản xuất.
Đã giúp người dân trên địa bàn huyện thay đổi tư duy, tập quán canh tác.
Theo hướng hiện đại, góp phần tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp, nâng cao chất lượng và giá trị sản phẩm.
Chúng tôi hàng năm phối kết hợp với cả các cơ quan của tỉnh.
Tổ chức được 3 đến 4 lớp tập huấn cho bà con nông dân, khoảng 600 hộ nông dân là tập huấn về các kỹ thuật.
Sản xuất và chăm sóc thủy sản cụ thể là.
Chúng tôi vừa mới phối kết hợp với cả cơ quan Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm thủy sản.
Tổ chức một lớp tập huấn cho bà con nông dân về nuôi cá sông trong ao theo công nghệ cao của Mỹ.
Mô hình nuôi này là rất là có hiệu quả và có tiềm năng.
Nên là được bà con nông dân không chỉ riêng xã Hòa Phong.
Bà con nông dân ở các xã khác là cũng rất quan tâm và thường xuyên đến tham quan, trao đổi và học hỏi.
Đây là mô hình nuôi cá sông trên ao.
Của hợp tác xã nuôi trồng thủy sản Hòa Phong tại xã Hòa Phong, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Bằng việc áp dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất với công nghệ tạo sóng.
Dòng chảy trong vùng nước tĩnh kết hợp với màng lọc rác thải.
Tạo môi trường khiến cá luôn trong trạng thái bơi ngược dòng, giúp cho cá chắc khỏe.
Do đó, những con cá do hợp tác xã nuôi đã nhận được sự phản hồi tích cực của người tiêu dùng.
Và thu hút được nhiều doanh nghiệp đến bao tiêu đầu ra cho sản phẩm.
Đến nay, sản phẩm cá sông nuôi trên ao của hợp tác xã đã có mặt tại các siêu thị lớn.
Tại thành phố Hà Nội và tỉnh Hưng Yên, góp phần đem lại nguồn thu nhập ổn định.
Giúp nâng cao đời sống cho bà con xã viên.
Trước là nuôi cá truyền thống giống của bà con lâu đời rồi đấy.
Nhưng mà sau khi mà gặp được giáo sư người Mỹ về chuyển giao khoa học công nghệ.
Cho cái công nghệ tạo sông trong ao và chúng tôi đã nghiên cứu.
Đi áp dụng công nghệ của nước ngoài là thành công.
Doanh thu của hợp tác xã là hiện tại là khoảng tầm 20 tỷ trên năm.
Bên cạnh đó, xã Hòa Phong còn được biết đến với những sản phẩm mộc tinh xảo.
Chất lượng nổi tiếng ở thị trường trong và ngoài nước.
Nghề mộc không những giúp phát triển kinh tế.
Mà còn trở thành một trong những nghề làm giàu cho người dân Hòa Phong.
Bên cạnh đó, những xưởng mộc như thế này.
Đã giúp tạo công ăn việc làm với mức thu nhập ổn định cho nhiều lao động địa phương.
Và góp phần đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Trước đây thì làm ở trên kia thì làm nghề tự do nó bấp bênh.
Thì nó thu nhập không ổn định.
Nhưng mà từ khi biết cái nghề mộc này thì mình theo làm thì công việc nó ổn định.
Với lại thu nhập bình quân tầm 7-8 triệu một tháng thì kinh tế gia đình nó cũng cải thiện hơn.
Nó ổn định.
Không phải bấp bênh, không phải phụ thuộc lo lắng như.
Thời làm tự do nữa.
Toàn xã Hòa Phong hiện có trên 100 xưởng mộc, tạo công ăn việc làm cho gần 2.000 lao động.
Các xưởng mộc trên địa bàn xã.
Tuy góp phần rất lớn trong việc phát triển kinh tế cho người dân.
Nhưng vẫn còn nằm rải rác, chưa tập trung.
Và đây cũng là một trong những khó khăn để quảng bá, giới thiệu sản phẩm.
Nhằm hướng đến phát triển du lịch trên địa bàn xã Hòa Phong nói riêng.
Và huyện Mỹ Hào nói chung.
Tính theo cái thu nhập hàng năm của chúng tôi.
Thu nhập nghề mộc hàng năm thì đạt tầm khoảng 40 đến 46% cái tổng thu nhập của toàn xã.
Và trong thời gian tới chúng tôi cần tập trung một số cái.
Để làm sao phát triển cho nghề mộc là.
Thứ nhất là quy hoạch làng nghề.
Hướng tương lâu dài cũng như tới đây.
Lãnh đạo Đảng ủy, Ủy ban nhân dân cũng đã có cái quy hoạch.
Đất làng nghề 10 hecta ở một khu riêng.
Khắc phục cái tình trạng môi trường trong quá trình sản xuất.
Cái thứ ba là.
Tạo ra một công ăn việc làm lớn cho lực lượng lao động.
Tạo thu nhập lớn cho các thợ mộc và các xưởng mộc đặc biệt.
Để làm sao nâng cao cái đời sống thu nhập của nhân dân nói riêng.
Và cái thu nhập của toàn xã nói chung trong thời gian tới.
Bằng việc phát triển sản xuất.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Đã góp phần nâng cao đời sống cho người dân.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người của xã.
Đạt 50 triệu đồng trên người trên năm.
Giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn dưới 2%.
Xã Hỏa Phong đã cơ bản hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí.
Về xây dựng nông thôn mới.
Và dự kiến đến cuối năm hai nghìn.
Sẽ đón bằng chứng nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Có xây dựng nông thôn mới trong những năm vừa qua.
Thì đối với xã Hòa Phong.
Chúng tôi đã thực hiện được.
Đến nay đã thực hiện được 19 trên 19 tiêu chí.
Theo chương trình mục tiêu xây dựng quốc gia.
Mà những năm trước thì chúng tôi đã phấn đấu.
Xây dựng được 16 tiêu chí.
Những năm 2017 chúng tôi tập trung vào xây dựng 3 tiêu chí.
Chính còn thiếu là như thế là giao thông.
Và nhà văn hóa xã.
Và công tác cơ sở vật chất của trường học.
Đến nay chúng tôi đã hoàn thành.
Nốt được ba tiêu chí đó.
Đến là 100%, 19 trên 19 tiêu chí đã hoàn thành 100%.
Năm 2014, xã Nhân Hòa về đích nông thôn mới.
Và trở thành là xã nông thôn mới đầu tiên của huyện Mỹ Hào.
Ngay từ khi bắt tay thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã đã xác định.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Phải luôn đi đôi với việc gìn giữ môi trường sống.
Và bảo vệ môi trường phải bắt đầu từ nhân dân.
Từng hộ gia đình.
Bởi gia đình là tế.
Bào của xã hội, tế bào có khỏe.
Mới hình thành nên một xã hội khỏe.
Với việc xây dựng và duy trì mô hình phân loại.
Xử lý rác hữu cơ tại nguồn với quy mô hộ gia đình.
Để ủ vào những thùng phi chuyên dụng làm phân bón.
Còn những loại rác vô cơ sẽ được thu gom.
Chuyển ra bãi rác để tiêu hủy, trôn lấp.
Từ lâu đã được xã Nhân Hòa đẩy mạnh tuyên truyền thực hiện.
Có cái phát động cái mô hình như vậy là xử lý rác thải hữu cơ tại hộ.
Thì xã Nhân Hòa là cũng tiếp cận và cũng đã triển khai tích cực.
Được coi như là các cái thành viên ở các tổ chức chính trị xã hội và người dân ủng hộ.
Và qua coi như là triển khai được 2 năm.
Thì đến thời điểm này là trên địa bàn xã là có 760 hộ đã tham gia.
Và trên cái đà này thì chúng tôi qua cái theo dõi đánh giá.
Thì cái hiệu quả cũng rất là.

Thì hiện nay chúng tôi đã phát động được khoảng trên 7 trên.
Trên 80.
trên tám mươi hội gia đình đã đang thực hiện cái này
cái mô hình này chúng tôi thấy
Cái mô hình này chúng tôi thấy.
Nói chung là nó cũng rất có hiệu quả.
Cái phần mà rác mà không tiêu hủy được.
Thì có cái đội vệ sinh môi trường là.
Là chở đi.
Và còn cái phần mà rác.
Mà rau củ quả.
Mà tiêu hóa được, tiêu hủy được.
Thì bà con nông dân đã đưa vào.
Cái thùng rác để xử lý.
Cái phần rác hữu cơ của gia đình nhà mình.
Và sau đó thì nó đã.
Lấy cái phần.
Tiêu hủy đó.
Thì bón.
quây củ quả
Trồng rau cây củ quả.
Trong vườn gia đình nhà mình.
Nói chung rất hiệu quả.
Còn đối với tiêu chí giao thông.
Trên địa bàn xã, xác định giao thông.
Chính là đòn bẩy cho phát triển kinh tế.
Do đó, hạ tầng giao thông.
Nông thôn luôn phải đi đôi với phát triển sản xuất.
Các trục đường liên thôn.
Liên xóm trên địa bàn xã.
Đã được kiên cố hóa, tạo điều kiện.
Thuận lợi cho việc đi lại, giao lưu.
Trao đổi hàng hóa của bà con nhân dân.
Trước cái thời gian mà xây dựng nông thôn mới đấy.
Đường xá ở nông thôn.
Còn rất là dân tỉnh rất là nghèo nàn.
Lạc hậu và đường xá nó còn hẹp.
Lầm lội, những cái vũng trâu rồi những.
Rẫy cỏ là rất là lầm lội.
Sau khi có cái dự án mà xây dựng nông.
Nông thôn mới thì.
Giữa chính quyền địa phương và.
Xóm bà con nhân dân họp và bàn bạc.
Để xây dựng mở đường thì đường thì toàn bộ.
Xung quanh thì hai bên đường.
Của xóm nhà tôi là tất cả là vận động.
Các hộ gia đình là hiến đất.
Toàn bộ gia đình nào là hiến nhiều.
Là khoảng độ 1 mét, mét 2, còn nhỏ ít là 6.
Và cái tinh thần là mở.
Con đường này là bằng 6 mét.
Mét thì coi như cứ lấy cái tim đường.
Và từ tim đường mở ra hai bên.
Bên nào phải hiến nhiều thì.
Thì là bên hiến nhiều, bên nào hiến ít.
Cho đủ 6 mét vào hai bên. Lúc mới vận động.
Cũng có một vài hộ gia đình.
Người ta cũng thắc mắc là cái chuyện.
Đất là mất nhiều quá, đúng không?
Mỗi nhà có khi mất 50-60 m.
Thì mà cái giá đất lúc bấy giờ nó lại giá đất.
Lúc đấy là vào 10, 11, 12 triệu một mét vuông.
Thế thì bà con cũng là sốt ruột.
Thế nhưng mà sau khi được phân giải.

Rồi giải trình cho nó.
Cái vì tương lai của địa phương.
Vì tương lai của xóm làng.
Của con em chúng ta thì người ta cũng hiểu ra.
Và tất cả đều là bảo ban nhau.
Hiến đất không có thu.
Một cái phí gì cả, vui vẻ cả.
Và những con đường.
Của ý Đảng lòng dân như thế này.
Đến nay đã trải dài gần một trăm linh.

Trên địa bàn huyện Mỹ Hào.
Đến nay, toàn huyện đã.
Cứng hóa được hơn 86 km.
Đường giao thông nông thôn.

Những con đường làm từ sức dân.
Như nối dài thêm niềm vui.
Góp phần thay đổi diện mạo nông thôn.
Cải thiện môi trường sống.
Thúc đẩy quá trình phát triển kinh tế.
Xã hội của Mỹ Hào.
Mỹ Hào chúng tôi sẽ tiếp tục phát huy.
Những thành quả đã đạt được.
Trên cơ sở là đúc rút những kinh nghiệm.
Những cái bài học và những kết quả đã đạt được.
Cái thứ hai là tiếp tục nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Để làm sao phấn đấu.
Các cái xã đạt nông thôn mới rồi.
Thì tiếp tục là phấn đấu cao hơn.
Để trở thành những xã nông thôn mới tiêu biểu.
Cái thứ hai là tiếp tục.
Đẩy mạnh về phát triển.
Quy vùng các cái phát triển kinh tế.
Đảm bảo làm sao.
Kinh tế của huyện phát triển.
Bền vững và thân thiện.
Trên tinh thần là phát huy những lợi thế.
Tiềm năng sẵn có của huyện.
Ví dụ như là phát triển về lĩnh vực thương mại dịch vụ.
Các cái làng nghề.
Và du lịch.
Vấn đề nữa là.
Tiếp tục tức là nâng cao chất lượng.
Các làng văn hóa.
Gia đình văn hóa.
Với việc tận dụng lồng ghép các nguồn lực.
Từ nhân dân cùng với sự sáng tạo.
Trong cách thức tổ chức thực hiện.
Đến nay, huyện Mỹ Hào đã vươn lên.
Trở thành một điểm sáng trong xây dựng.
Nông thôn mới tại tỉnh Hưng Yên.
Và đến đây chương trình Nông thôn đổi mới.
Của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm.
Xin gửi về địa chỉ chương trình.
Nông thôn đổi mới, phòng kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.